Phát huy vai trò nòng cốt, quyết tâm thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ kép.
Vừa bảo đảm tốt an ninh trật tự, vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Giữa cái nắng nóng của miền Trung cũng như sự phức tạp của dịch bệnh.
Các cán bộ chiến sĩ công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An vẫn vượt qua mọi khó khăn.
Và những hành động cụ thể được triển khai đã góp sức cùng với chính quyền.
Quân và dân tỉnh Nghệ An ngăn chặn, đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh trong cộng đồng.
Bản Trầm Puông, tâm dịch của xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An sau 10 ngày phong tỏa.
Bản làng đã yên bình trở lại, đường làng, ngõ xóm vắng người qua lại.
Chỉ còn lực lượng thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự và các lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Hiện huyện đang tập trung chống dịch, nhân dân đoàn kết đồng lòng.
Các lực lượng ở tuyến đầu ngày đêm nỗ lực, tập trung quyết liệt, trong đó có lực lượng công an.
Hiện nay cả bản Trầm Puông, xã Lượng Minh.
Có trên 210 công nhân đi cách ly tại ba trung tâm ở thị trấn Thạch Giám.
Có những khu dân cư trở thành vườn không nhà trống.
Giữa những cái nóng của ngày hè oi ả, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tương Dương.
Vẫn đang thực hiện nhiệm vụ của mình để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nơi khu phong tỏa cách ly tại tâm dịch bản Tràm Puông.
Bố trí cái phương án thứ nhất là phát huy cái tổ tự quản, tổ truy vết của bản.
Của tất cả các bản.
10 trên 10 bản và đặc biệt là ở bản Trà Puông này.
Thì chúng tôi bố trí những cái điểm mà các hộ F1 được cách ly tại địa phương.
Thì chúng tôi cũng bố trí thứ nhất là khoanh hộ, khoanh nhóm và giăng dây.
Và để tăng cường công tác tuần tra của tổ trong vào buổi đêm.
Để phát hiện và đảm bảo nắm tình hình trên các nhóm hộ mà được cách ly.
Thì chúng tôi cho và cùng báo cáo với đồng chí đến sáng ngày hôm nay.
Thì chúng tôi nhận được cái thông tin từ 8 trên 10 bản.
Thì tất cả công tác đảm bảo an ninh đến giờ phút này đang còn rất ổn.
Công an huyện Tương Dương mà nòng cốt là lực lượng công an xã, thị trấn.
Đã chủ động giả soát, lập danh sách tất cả những trường hợp đi từ vùng có dịch bệnh trở về địa phương.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức cách ly, điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ngoài nhiệm vụ chính để đảm bảo sinh hoạt của người dân được sạch sẽ an toàn.
Công an huyện Tương Dương đã tổ chức các hoạt động tại tâm dịch như.
Vệ sinh cảnh quan khu cách ly, chăm sóc, bảo vệ tài sản cho người dân khi vắng nhà.

Vẫn nguyên vẹn trao trả lại cho người dân.
Vậy là cái quyết tâm của công an là làm sao ổn định tình hình an ninh trật tự.
Nơi trung tâm vùng dịch để người dân an toàn và an tâm trong quá trình đi cách ly.
Những việc làm mang tinh thần sẻ chia của các cán bộ chiến sĩ công an huyện Tương Dương.
Và lực lượng tuyến đầu đã nhận lại tình cảm tốt đẹp của người dân.
Được dân tin, được dân quý cũng chính là sự động viên tinh thần.
Góp phần giúp cán bộ chiến sĩ công an đoàn kết, vượt qua khó khăn để chung sức đẩy lùi dịch bệnh.